Sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày tờ trình về việc thực hiện luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam liên quan đến thông tin nơi sinh trên hộ chiếu.
Theo Bộ trưởng Tô Lâm, triển khai luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam từ ngày 1 tháng 7 năm 2022, Bộ Công an triển khai cấp hộ chiếu phổ thông mẫu mới cho công dân.
Trước khi phát hành chính thức mẫu hộ chiếu mới, Bộ Công an đã phối hợp với Bộ Ngoại giao thông báo mẫu hộ chiếu mới đến cơ quan đại diện của tất cả các nước tại Việt Nam.
Sau một tháng thông báo theo quy định, không có quốc gia nào có ý kiến.
Tuy nhiên, đến ngày 27 tháng 7 năm 2022, một số quốc gia thông báo tạm dừng cấp thị thực vào hộ chiếu mẫu mới của Việt Nam với lý do trong hộ chiếu không ghi thông tin nơi sinh của người mang hộ chiếu.
Trước tình hình trên, Chính phủ nhận thấy việc nghiên cứu bổ sung thông tin nơi sinh vào trang nhân thân.
Trong hộ chiếu là cần thiết và cần sớm thực hiện trước ngày 1 tháng 1 năm 2023, tạo thuận lợi cho công dân trong việc xin thị thực, nhập cảnh, cư trú và làm các thủ tục liên quan ở các nước có yêu cầu in thông tin nơi sinh trong hộ chiếu.
Do thời gian gấp không kịp sửa đổi luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam hoặc ban hành nghị quyết riêng về vấn đề này.
Vì vậy, Chính phủ xin kiến nghị với Quốc hội đồng ý bổ sung thông tin nơi sinh trên hộ chiếu.
Cấp cho công dân Việt Nam, giao Bộ trưởng Bộ Công an sửa đổi bổ sung văn bản quy phạm pháp luật theo thẩm quyền để bổ sung thông tin nơi sinh vào mẫu hộ chiếu cấp cho.

trước tình hình trên chính phủ xin kiến nghị với quốc hội đồng ý bổ sung thông tin nơi sinh trên hộ chiếu
Sẽ được cập nhật vào cơ sở dữ liệu quốc gia về xuất nhập cảnh.
Cơ quan cấp phát hộ chiếu có thể khai thác thông tin về nơi sinh của công dân có trong cơ sở dữ liệu để in hộ chiếu.